Trong khi đó khu vực Việt Bắc và Tây Bắc có mưa vừa đến mưa to với lượng mưa phổ biến từ 50 một trăm linh mm.
Riêng khu vực Hà Giang, Lào Cai hay Lai Châu có mưa từ 100 đến 150 mm.
Do có mưa nên từ nay đến hết ngày mai trên thượng lưu hệ thống sông Hồng Thái Bình sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 đến 5 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên thượng lưu sông Lô, sông Kỳ Cùng và sông Bằng Giang sẽ ở mức báo động 1 đến báo động 2.
Đỉnh lũ trên sông Thao ở mức báo động 2 và trên báo động 2 và thượng lưu sông Thái Bình ở mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi Bắc Bộ, đặc biệt là các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái, Sơn La và Lai Châu.
Ngập úng tại vùng trũng, vùng thấp và các đô thị thuộc các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng và Bắc Giang.
Với các tỉnh ven biển miền Trung trong ngày hôm nay được dự báo cũng sẽ có mưa nhưng tập trung chính tại khu.
Bắc Trung Bộ với cường độ mưa đã cấp mưa vừa, có nơi mưa to.
Các khu vực khác, đặc biệt là các tỉnh Nam Trung Bộ, mưa chỉ xảy ra dưới diện giải rác, tập trung vào chiều tối.
Còn ban ngày trời vẫn có nắng gián đoạn với nhiệt độ trưa chiều phổ biến ở mức 31 ba mươi bốn độ ở khu vực các tỉnh phía Bắc và 30 ba mươi ba độ ở các tỉnh phía Nam.
Hôm nay, Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần.
Vì thế mưa rông có xu hướng gia tăng nhiều hơn cả về diện và lượng.
Tuy nhiên, thời gian xảy ra mưa rông tập trung chủ yếu vào giai đoạn chiều tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn nên nhiệt độ cao nhất ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ giữ mức nhiệt 28 ba mươi độ và Nam Bộ giữ mức nhiệt 30 ba mươi ba độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.